Đến nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai vẫn diễn biến phức tạp.
Trong những ngày qua, nhiều cán bộ, công chức, chiến sĩ lực lượng vũ trang đã gác lại công việc chuyên môn của mình.
Để làm nhiệm vụ trực tại chốt kiểm soát dịch bệnh của các khu vực, phường bị phong tỏa.
Có rất nhiều những khó khăn vất vả khi phải thức thâu đêm, dầm mưa, dãi nắng, ăn cơm tại nơi làm việc, ngủ tại lán.
Nhưng các lực lượng vẫn nêu quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ, góp phần ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh covid mười.
Ghi nhận sau đây tại các chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, hiện nay nhiều khu phố bị phong tỏa.
Để đảm bảo không có người ra vào khu vực phong tỏa, cơ quan chức năng đã huy động tối đa lực lượng duy trì hoạt động phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Lập 17 chốt phong tỏa lớn và 54 chốt phong tỏa nhỏ, túc trực 24 trên 24 giờ.
Mong người dân nắm bắt được tình hình thực tế, anh em.
Ở đây thì cũng rất chi.
Là hài hòa rồi, cũng tạo điều kiện cho bà con rồi.
Thì bây giờ người dân thì cũng hãy hiểu rằng dịch bệnh bây giờ đang rất chi là phức tạp.
Thì mong mọi người thì cũng hạn chế ra ngoài.
Mới nhập học được vài tháng, nhưng anh Nguyễn Hữu Nhân, học viên trường Đại học Nguyễn Huệ đã rời ghế nhà trường lên đường làm nhiệm vụ.
Đối với Nhân, đây là niềm tự hào lớn và chính là cơ hội để thử thách bản thân.
Lần đầu tiên là được nhà trường giao nhiệm vụ làm đảm nhiệm lực lượng hỗ trợ phòng chống dịch thì tôi cảm thấy vinh dự và tự hào.
Vì ngay năm học đầu tiên là tôi được góp sức để phục vụ Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ngoài phường Trảng Dài, hiện nay trên địa bàn thành phố Biên Hòa, Đồng Nai có hàng trăm chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 ở các khu phong tỏa tại hầu hết các phường xã.
Khi màn đêm buông xuống, người dân bắt đầu đi ngủ thì các lực lượng chức năng vẫn miệt mài tuần tra, túc trực kiểm soát 24 trên 24.
giờ tại các chốt.
Nhiều khó khăn vất vả khi phải thức thâu đêm, dầm mưa, dãi nắng, ăn cơm tận nơi, ngủ tại lán.
Nhưng các lực lượng vẫn nêu quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ, góp phần ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Ngoài việc kiểm soát người ra vào, lực lượng trực tại chốt còn làm nhiệm vụ tiếp nhận, phân phối, vận chuyển hàng hóa, nhu yếu phẩm của các tổ chức, cá nhân, hỗ trợ các hộ dân bị phong tỏa.
Lực lượng chúng tôi là vừa tuyên truyền vừa nhắc nhở người dân không ra khỏi nhà.
Khi không cần thiết và đảm bảo an ninh trật tự tại các chốt, không cho các xe, các phương tiện lưu thông vào chở hàng không thiết yếu vào các khu vực phong tỏa.
Thời tiết mấy ngày nay thì có mưa, gió rất lớn làm ảnh hưởng đến sức khỏe của anh em.
Chúng tôi cũng xác định là khắc phục ngay sự cố để anh em tiếp tục triển khai công việc làm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn tại các chốt. Công tác chống dịch là nhiệm vụ hết.
công tác chống dịch là nhiệm vụ

Đến trước bến xe Quảng Nam.
Tại đây, các đối tượng của hai nhóm đã đánh đuổi nhau gây nên hỗn loạn tại khu vực này.
Làm lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Sau đó các đối tượng đã bỏ trốn, công tác điều tra truy bắt gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt khó khăn là đây là hai băng nhóm thanh toán nhau.
Là người bị hại không nên trình báo.
Và khi được tiếp cận được người bị hại thì người ta không hợp tác để khai báo.
Vì che giấu hành vi phạm tội của mình.
Đồng thời là đây là một băng nhóm là rất nguy hiểm.
Nên tổ chức công tác trinh sát và công tác truy bắt hết sức gặp khó khăn.
Các đối tượng là người ở địa phương khác như Phú Ninh, Thăng Bình.
Nên tập trung toàn bộ lực lượng.
Và khi tiếp cận về bắt giữ được đối tượng về thì có đối tượng là đối tượng đều là tiền án tiền sự.
Nên là chống đối và không hợp tác, không khai báo.
Với quyết tâm làm trong sạch địa bàn.
Công an tỉnh Quảng Nam xác định.
Đấu tranh không khoan nhượng, không có vùng cấm đối với các loại tội phạm.
Trong đó tập trung các băng nhóm côn đồ.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Quảng Nam đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công tội phạm.
Qua đó triệt xóa 19 băng nhóm, bắt gần 100 đối tượng.
Cho thấy rằng là băng nhóm này là một tiềm ẩn gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Nên trong công tác chỉ đạo quyết liệt phải xử lý và bắt cho hết.
Về để phục vụ công tác điều tra cũng như răn đe các đối tượng khác. Để.
Định tình hình để đem lại niềm tin cho quần chúng nhân dân.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn từ nay đến cuối năm.
Đặc biệt là trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an Quảng Nam tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát.
Siết chặt quản lý địa bàn, triệt xóa ngay từ khi các ổ nhóm côn đồ manh nha.
Phát hiện, đấu tranh, triệt phá các ổ nhóm tội phạm hình sự.
Quyết tâm không để tội phạm ngang nhiên lộng hành gây mất an ninh an toàn trên địa bàn.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành vừa ký ban hành văn bản chỉ đạo các bộ.
Cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Về việc vận chuyển hàng hóa thiết yếu phục vụ đời sống người dân vùng có dịch covid mười chín.
Theo đó, để khắc phục tình trạng ùn tắc giao thông, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho việc cung ứng.
Vận chuyển, lưu thông hàng hóa thiết yếu, lương thực thực phẩm kịp thời phục vụ cho các địa phương.
Khu dân cư, đáp ứng nhu cầu đời sống của người dân trong vùng có dịch covid mười chín.
Phó Thủ tướng yêu cầu không thực hiện kiểm tra đối với các phương tiện vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Lương thực thực phẩm phục vụ đời sống người dân đã được dán giấy nhận diện có mã QR code của ngành giao thông vận tải.
Trên các tuyến đường cao tốc, quốc lộ, tỉnh lộ, đường giao thông liên huyện, giao thông đô thị trên phạm vi cả nước.
Việc kiểm tra đối với các phương tiện vận chuyển hàng hóa thiết yếu phục vụ đời sống người dân nêu trên.
Chỉ được thực hiện tại các điểm giao nhận hàng hóa, đảm bảo tuân thủ đầy đủ yêu cầu phòng chống dịch.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ủy ban nhân dân các cấp tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nghiêm các quy định trên.
Chủ động xử lý những vấn đề phát sinh và kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ những vấn đề vượt thẩm quyền.
Thưa quý vị khán giả, thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của chính phủ.
Hiện nay tại các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn được hoạt động.
Nhằm đảm bảo cung ứng lương thực thực phẩm cho người dân. Tuy nhiên phải đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh hiện nay, nhiều tiểu thương cũng đã có ý thức.
Tự bảo vệ mình và người tiêu dùng bằng nhiều biện pháp khác nhau.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng về một cách làm hay.
Tại chợ Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Tự bỏ một khoản chi phí nhỏ, chị Chu Thị Hường, tiểu thương chợ Bách Khoa đã trang bị cho quầy hàng thịt của mình.
Một tấm chắn phòng chống dịch như thế này, vừa bảo vệ sức khỏe cho chính mình, vừa an toàn cho khách đến mua.
Hàng ngày tấm chắn lại được vệ sinh sạch sẽ để đảm bảo khử khuẩn. Cái miếng này chỉ 100.000 thôi.
Cái này làm khoảng hết 200 là 300 tầm khỉnh này. Mà yên tâm mình bán hàng mình không sợ. Chị bán hàng như là cảm thấy yên tâm hơn. Và khách người ta đứng cái này, ví dụ người ta nói mình ở bên ngoài, ở bên trong bên ngoài nó không gì.
Mong cho là đảm bảo an toàn cho tất cả mọi người, sức khỏe của mình là chính và mọi người đi chợ, tất cả mọi người mình giữ cho chung.
Ngay sau khi có công điện 16 của thành phố Hà Nội về việc triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Tại chợ Bách Khoa, tất cả các tiểu thương đều đã chủ động tự lắp những tấm chắn bằng ni lông quanh khu vực bán hàng.
Đảm bảo khoảng cách giữa người bán và người mua.
Việc này nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của người dân trên địa bàn.
Các tiểu thương, người bán hàng đây là đều có khẩu trang cẩn thận.
Thì người ta rất là có cái suy nghĩ là phải thận trọng và phải đề phòng tất cả mọi người và có tinh thần là nhắc nhở người dân đi chợ.
Khi lại an tâm được cái là mình cũng chỉ giao, mình không sợ về giọt bắn với các thứ, mình sẽ là đi qua cái ô như này thì em thấy rất là ok.
Rất là yên tâm với những cái tấm kính chắn như này, bởi vì nó hạn chế cái việc mà mình.
Nói chung là tránh giọt bắn.
Thưa quý vị khán giả, với những tấm chắn như thế này thì việc giao dịch giữa người mua và người bán chỉ diễn ra ở những khe rất hẹp như thế này.
Như vậy thì nguy cơ lây lan dịch bệnh đã được hạn chế rất nhiều.
Hiện nay, do các chợ cóc, chợ tạm đã dừng hoạt động nên lượng người tập trung về mua sắm tại các chợ truyền thống cũng đông hơn.
Để đảm bảo các yêu cầu giãn cách, tại chợ Bách Khoa, các hệ thống rào chắn trong đường đi của khuôn viên chợ đã được dựng lên.
Người dân chỉ được phép đi bộ vào chợ.
Để tránh tập trung đông người. Việc đo thân nhiệt, yêu cầu đeo khẩu trang cũng được thực hiện nghiêm.
Đối với các chợ góc, các chợ không được phép hoạt động có các vi phạm về trật tự đô thị.
Lực lượng công an phường đã tổ chức kiên quyết xử lý, không để hình thành các điểm kinh doanh trái phép ở trên địa bàn.
Đối với khu vực chợ Bách Khoa là địa điểm chợ dân sinh.
Chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban dân phường, ban quản lý chợ để tiến hành các biện pháp đảm bảo giãn cách, khoảng cách.
Và kiểm soát số lượng người ra vào chợ để đảm bảo phòng ngừa công tác phòng chống dịch được thực hiện một cách tốt nhất.
Đảm bảo cái nguồn cung ứng lương thực cho người dân, không những ở địa bàn phường mà các phường bạn nữa.
Một số cái chợ cóc các thứ đều nghỉ, người dân cũng đã đổ về đây cũng tương đối nhiều.
Chính vì vậy chúng tôi cũng căng sức để thực hiện cho nó đảm bảo được cái, đặc biệt là cái giãn cách.
Cũng như đảm bảo được cái giãn cách và cái phòng dịch bệnh.
Sau 3 ngày thực hiện giãn cách xã hội, các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn hoạt động bình thường.
Hàng hóa dồi dào, với công tác vận động của lực lượng chức năng, người dân đã chủ động các biện pháp phòng chống dịch.
Đây cũng là cách làm hay cần được triển khai rộng rãi để cùng chung sống an toàn với dịch bệnh.
Hiện nay, tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng diễn biến rất phức tạp khi các ca nhiễm ngoài cộng đồng có chiều hướng gia tăng.
Đáng lo ngại liên quan đến hai chuỗi lây nhiễm lớn là lò mổ Đà Sơn và cảng cá Thọ Quang.
Nơi mỗi ngày có từ 3 đến 4 nghìn người và hơn 500 phương tiện ra vào.
Xác định đây là điểm nóng nguy cơ lây nhiễm rất cao, chính quyền Đà Nẵng quyết định tạm dừng hoạt động.
Tại cảng cá Thọ Quang, cảng cá lớn nhất miền Trung để kiểm soát dịch bệnh.
Tính đến ngày 25 tháng 7, liên quan đến cảng cá Thọ Quang, Đà Nẵng, phát hiện 19 ca nhiễm Covid-19.
Trong đó 10 ca buôn bán ở cảng cá và 9 ca liên quan. Ủy ban nhân dân thành phố thống nhất việc dừng hoạt động tại cảng cá Thọ Quang.
Trong thời gian 7 ngày, bắt đầu từ 15 h ngày 26 tháng 7, sau 7 ngày đánh giá.
Nếu tình hình ổn định, thành phố sẽ cho hoạt động trở lại.
Đối với chuỗi ca lây nhiễm liên quan đến lò mổ Đà Sơn, Đà Nẵng phát hiện 24 ca.
Thành phố đã tổ chức rà soát xét nghiệm SARS CoV-2 diện rộng cho tất cả tiểu thương.
Người lao động làm việc liên quan đến cảng cá và lò mổ Đà Sơn, kể cả những người ở.

Chính quyền Đà Nẵng yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận huyện sở ngành liên quan tăng cường kiểm tra.
Thường xuyên giám sát hoạt động mua bán, kinh doanh tại các chợ.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng xuất hiện chợ tạm, chợ tự phát trong thời gian cảng cá dừng hoạt động.
Đồng thời, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng Sở Công Thương có kế hoạch phân phối lượng hải sản.
Tại các chợ trên địa bàn thành phố, bảo đảm chuỗi cung ứng thực phẩm được duy trì, phục vụ nhu cầu của người dân.